Người dân xã Xuân Vân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đang trồng giống bưởi đường của địa phương.
Có đặc điểm là sai quả, vị ngọt mát, vỏ mỏng, đều múi, tôm bưởi mọng nước.
Với giá trị kinh tế cao, cây bưởi đường đang là cây trồng chủ lực giúp người dân nơi đây phát triển kinh tế.
Thôn Soi Hà, xã Xuân Vân có 92 trên 92 hộ trồng bưởi với 73 hectare.
Nhờ trồng giống bưởi đường này, nhiều năm qua thôn không còn hộ nghèo.
Gia đình ông Trần Thanh Hà, thôn Soi Hà là một trong những hộ trồng nhiều bưởi nhất xã Xuân Vân.
Hiện gia đình ông có 300 gốc bưởi, bình quân mỗi năm cho thu nhập trên 300 triệu đồng. Chưa trồng bưởi.

thôn xoài hà xã xuân vân có chín mươi hai triệu đồng
hiến gia đình ông trần thanh hà xã xuân vân có chín mươi hai triệu đồng
thôn xoài hà xã xuân vân có chín mươi hai triệu đồng